Trong bối cảnh căng thẳng giữa Israel và Palestine leo thang đỉnh điểm sau vụ nhiều loạt rocket bắn từ dải Gaza vào lãnh thổ Israel.
Ngày hôm nay, nhiều nước cho biết đang theo dõi sát tình hình, đồng thời kêu gọi các bên kiềm chế, không để tình hình thêm trầm trọng.
Bộ Ngoại giao Ai Cập ra tuyên bố cảnh báo hậu quả thảm khốc từ xung đột leo thang giữa Israel và Palestine.
Tuyên bố kêu gọi các bên kiềm chế tối đa và tránh gây nguy hiểm cho dân thường.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan kêu gọi Israel và Palestine kiềm chế, không có thêm các hành động thù địch.
Trong khi đó, Nga đang liên hệ với Israel, các bên tại Palestine và các nước Ả Rập khác để trao đổi về tình hình căng thẳng leo thang giữa Israel và Palestine.
Moscow kêu gọi các bên kiềm chế.
Lãnh đạo và giới chức EU, Pháp, Đức, Anh, Hà Lan cùng nhiều nước châu Âu đã lên án vụ tấn công.
Và bày tỏ quan ngại về tình hình bạo lực leo thang giữa Israel và Palestine, đồng thời gửi lời chia buồn tới các nạn nhân.
Các lực lượng phòng vệ Israel hôm nay đã tuyên bố báo động tình trạng chiến tranh và huy động lực lượng lớn binh sĩ.
Sau khi nhiều khu vực của nước này hứng chịu các loạt rocket bắn từ dải Gaza.
Theo thông tin từ Bộ Y tế Israel, khoảng 545 người Israel bị thương trong vụ việc.
Phong trào Hamas kiểm soát vùng lãnh thổ Gaza đã tuyên bố thực hiện vụ tấn công này.
Với hơn 5.000 quả rocket được bắn đi trong 20 phút, khởi đầu cho chiến dịch quân sự mới mang tên Al-Aqsa Flood.